Trong việc tổ chức các chương trình hoạt động văn hóa văn nghệ thể dục thể thao cho phạm nhân giai đoạn hai nghìn.
Trại giam Thủ Đức hiện có gần 6.000 phạm nhân, do đặc điểm đơn vị cách thành phố Hồ Chí Minh 130 km, cách trung tâm tỉnh Bình Thuận 60 km.
Nên việc tiếp cận phim ảnh, sách báo khá khó khăn và gặp trở ngại.
Việc phối hợp các hoạt động văn hóa văn nghệ, thể dục thể thao cho phạm nhân là hoạt động được quan tâm thường xuyên.
Nhằm nâng cao đời sống tinh thần cho phạm nhân, mặt khác giúp tuyên truyền giáo dục ý thức tư tưởng.
Cũng như truyền thống lịch sử hào hùng của dân tộc, giúp họ thấy được giá trị của nó trong việc nâng cao đạo đức pháp luật.
Mang tính nhân văn, giúp chuyển biến tích cực về tư tưởng, tinh thần, có hiệu quả thiết thực.
Góp phần nâng cao đời sống cho phạm nhân, giúp họ nâng cao tư tưởng cải tạo.